Trước thềm năm học mới tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, câu chuyện làm thế nào để không tiếp diễn tình trạng học sinh phải học K3 luôn là vấn đề nan giải đối với ngành giáo dục và chính quyền địa phương.
Mặc dù các trường tiểu học, trung học cơ sở được đầu tư xây dựng mới liên tục, nhưng do nhu cầu của học sinh đến lớp tăng cao nên vấn đề quá tải trong năm học 2019-2020 vẫn tiếp tục diễn ra tại các phường có đông người nhập cư.
Dự kiến năm học 2019-2020, trường tiểu học Trảng Dài 1 có khoảng 900 học sinh vào lớp 1. Thế nhưng chỉ sau 2 ngày tiếp nhận hồ sơ, số lượng đã vượt quá 1.000, tính cả ba trường tiểu học trên địa bàn.
Năm học này có khoảng gần 3.000 học sinh vào lớp 1, tăng khoảng hơn 1.000 học sinh so với năm học trước. Do đó, nhiều phụ huynh đi nộp hồ sơ cảm thấy lo lắng trước tình trạng quá tải học, phải học K3.
năm học này có khoảng gần ba học sinh vào lớp một tăng khoảng hơn một học sinh vào lớp một tăng khoảng hơn một học sinh so với năm học trước do đó nhiều phụ huynh đi nộp hồ sơ cảm thấy lo lắng trước tình trạng quá tải học phải học ca ba
Với số lượng học sinh tăng cao thì năm học tới, việc tái diễn tình trạng học K3 tại các trường tiểu học ở phường Trảng Dài là điều khó tránh khỏi.
Điều này vừa ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học, vừa gây khó khăn cho công tác quản lý cũng như đưa đón của phụ huynh.
Trước thực trạng trên, ngành giáo dục và chính quyền địa phương đang tính đến phương án tận dụng một số phòng chức năng.
Và mượn một số phòng học tại hai trường trung học cơ sở trên địa bàn để tạm thời không phải học K3.
Thì ở bên trung học cơ sở Trảng Dài đã mượn được 6 lớp vào học buổi sáng và 7 lớp học buổi chiều.
Thì như vậy sẽ giải quyết cho cơ sở 2 của trường tiểu Trảng Dài ở khu phố 2 là được 13 lớp.
Và còn 3 lớp nữa thì sẽ học ở bên trung học cơ sở Trường Sa.
Còn nhà trường bên tiểu Tràng Dài thì tận dụng một cái phòng họp hội đồng để được hai lớp.
Và mượn ở bên trung học cơ sở Trường Sa 3 lớp là để sẽ giải quyết được cái K3 của năm nay.
Điều đáng nói, những năm qua, chính quyền thành phố Biên Hòa đã đầu tư xây dựng hàng chục trường học mới.
Trong đó riêng tại phường Trảng Dài 2 năm qua.
Đã xây thêm ba trường tiểu học và trung học cơ sở.
Nhưng đến nay vẫn quá tải học sinh do lượng người nhập cư lớn.
Do đó, việc đầu tư xây dựng mới thêm trường học tiếp tục là nhiệm vụ cấp bách.